Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội nghị giao ban cụm thi đua số 9 lần thứ nhất năm học 2016-2017 gồm 5 thành phố trực thuộc Trung ương gồm Đà Nẵng, Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị này, rất nhiều vấn đề được đề xuất kiến nghị được gửi đến Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo tại năm đô thị lớn nhất cả nước.
Năm học 2015-2016, năm thành phố trực thuộc Trung ương đã làm tốt công tác tham mưu, phối hợp, chỉ đạo triển khai các nhiệm vụ trọng tâm và đạt được các kết quả tốt, dẫn đầu cả nước về công tác giáo dục đào tạo.
Hiện nay các địa phương tiếp tục đầu tư mạnh cho giáo dục đào tạo như trang thiết bị dạy học, cơ sở vật chất, xây dựng các công trình phụ trợ.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh 792,157 tỷ đồng, thành phố Hải Phòng 188 tỷ đồng, thành phố Cần Thơ 137,8 tỷ đồng.
Và thành phố Đà Nẵng đầu tư 282,4 tỷ đồng.
Hội nghị thống nhất 8 nhiệm vụ trọng tâm trong kỳ 2 năm học 2016-2017 và đề xuất kiến nghị 21 vấn đề liên quan nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo tại 5 thành phố trực thuộc Trung ương.